Trong hai ngày 27 và 28 tháng 11, Tòa án Nhân dân huyện Bến Lức, tỉnh Long An đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử đối với bị cáo Phạm Thành Hiếu, 32 tuổi, trú tại xã An Thạnh, huyện Bến Lức, tỉnh Long An, là tài xế điều khiển xe container gây ra vụ tai nạn nghiêm trọng khiến 4 người tử vong, 25 người bị thương tại ngã tư Bình Nhật, huyện Bến Lức vào ngày 2 tháng 1 năm 2019.
Kết quả xét nghiệm mẫu máu và nước tiểu của Hiếu cho thấy có nồng độ cồn trong máu và dương tính với heroin. Với nhiều lỗi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ, Hiếu bị tòa án tuyên phạt 12 năm tù, bị cấm hành nghề 3 năm sau khi được hưởng tình tiết giảm nhẹ. Công ty Thạnh Đức phải bồi thường cho các gia đình bị hại tổng cộng 2,4 tỷ đồng.